Có kiểu dáng, màu sắc đa dạng, bắt mắt với mức giá chỉ tương đương một chiếc xe máy cao cấp.
Trong khi nhiều khách hàng muốn được sở hữu những chiếc xe được quảng cáo là vừa đẹp vừa rẻ.
Thì cơ quan chức năng lại cảnh báo các phương tiện trên chưa được phép lưu hành tại Việt Nam.
Mời quý vị cùng với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân cùng tìm hiểu cụ thể.
Xem mẫu mã, công năng sử dụng của những chiếc ô tô điện siêu rẻ này ra sao.
Và chất lượng như thế nào? Có đảm bảo tiêu chuẩn an toàn hay không?
Để tìm hiểu thông tin về ô tô điện mini giá rẻ.
Chỉ cần lên mạng, gõ vài cụm từ khóa đơn giản là được trả về hàng trăm, hàng nghìn kết quả.
Với những lời quảng cáo có cánh.
Còn muốn thực mục sở thị.
Một chiếc xe mẫu thì khó hơn một chút.
Vì chỉ khi khách hàng đặt mua.
Bên bán mới lấy hàng về.
Chứ họ làm gì có địa chỉ kinh doanh.
Hay nơi trưng bày sản phẩm.
Qua tìm hiểu, chúng tôi được biết.
Tất cả các mẫu ô tô điện giá rẻ.
đang bán tại Việt Nam.
Đều là của những cơ sở sản xuất không tên tuổi.
Tại Trung Quốc.
Trong đó có hai bao được nhập về nhiều nhất.
Muốn mua xe.
Khách chỉ cần đặt cọc trước khoảng 10 đến 20% giá trị.
Khoảng 3 tuần sau.
Xe được vận chuyển miễn phí đến tận nhà.
Kích thước xe điện mini nhỏ hơn.
Những mẫu ô tô hạng A.
Như Kia Morning hay Hyundai i10.
Có từ 2 đến 4 chỗ ngồi.
Bên trong thiết kế tối giản.
Và phần lớn vật liệu được làm bằng nhựa.
Một số phiên bản dùng quạt gió.
Để làm mát chứ không có điều hòa.
Còn muốn nâng hạ cửa kính lên xuống.
Thì phải quay bằng tay.
Về mẫu mã kiểu dáng.
Và công năng sử dụng là vậy.
Còn pháp lý của xe thì sao?
Qua thâm nhập thực tế.
Chúng tôi được người bán hàng chia sẻ. Anh mua về xong rồi mình lắp ráp à? Không, cái này nó nhập nguyên khối ở đây mà mình bảo mình dọn thêm xe về. Thì nó mới xước sát như này chứ. Nó đi từ cái xe này của mỗi Sơn Đông làm thôi. Sơn Đông. Là làm cái mỗi xe này thôi. Mà xe này không về đây thì sao chưa đăng kiểm? Thực ra là đăng kiểm mà khách mình đi bỏ 200 triệu ra thành trăm mấy người ta không thích. Người ta thích mới đầu người ta hỏi thế xong rồi bảo là đóng thêm tiền để ra biển ra vùng để nhập theo một lô một ấy. Người ta thường người ta thích đi này thôi. Đăng kiểm phí trước bạ có ít thôi mà.
Chính vì nhập lậu.
Và trốn được nhiều loại thuế phí.
Nên giá các loại xe này.
Chỉ dao động trong khoảng từ 70.
Đến 120 triệu đồng.
Có thể nói, đây là mức giá siêu rẻ.
Nếu so sánh với xe.
Của các thương hiệu nổi tiếng.
Nhưng thực tế tại Trung Quốc.
Các mẫu ô tô điện mini.
Chỉ có giá từ 8.
Tương đương khoảng 1.300.
đến 2.000 đô la Mỹ.
Hoặc 30 đến 45 triệu đồng.
Tức là khi vào thị trường Việt Nam.
Giá của chúng đã bị đội lên.
Gấp 2 đến 3 lần tiền.
Vật liệu với mức giá kể trên.
Thì dòng ô tô điện giá rẻ.
Của Trung Quốc có đảm bảo.
Tiêu chuẩn an toàn không.
Tại sao loại phương tiện này?
Chưa được phép lưu hành.
Trên đường phố Việt Nam.
Hiểm họa mà những chiếc xe.
Bốn bánh kém chất lượng.
Có thể gây ra là gì?
Phóng viên truyền hình.
Công an nhân dân.
Đã có cuộc gặp gỡ.
Với các nhà chuyên môn.
Để tìm hiểu rõ hơn.
Về vấn đề này.
Trên thị trường.
Có nhiều mẫu mã xe ô tô điện.
Trôi nổi được giao bán.
Theo kiểu trao tay.
Không có hợp đồng.
Không có hóa đơn.
Thì cần phải xác định xem.
Có phải là hàng nhập lậu hay không.
Nếu đúng là xe nhập lậu.
Không thực hiện thủ tục hải quan.
Thì cũng không được đăng kiểm.
Nguy cơ mất an toàn.
Khi tham gia giao thông.
Tất cả các loại ô tô.
Bao gồm cả ô tô điện.
Nhập khẩu phải được chứng nhận.
Chất lượng an toàn kỹ thuật.
Bảo vệ môi trường.
Theo quy định.
Trước khi thông quan.
Với lại xe mà.
Với cái giá rẻ như thế.
Thì chắc chắn là.
Người ta đã loại bỏ đi được.
Rất nhiều các cái.
Thiết bị phụ trợ khác rồi.
Ví dụ như là.
Hệ thống phanh.
Nếu như mà.
Ô tô hiện nay là.
Hầu hết các ô tô hiện đại.
Đều trang bị hệ thống phanh ABS.
Tức là nó chống bó cứng.
Khi mà phanh.
Thì nó cũng.
Cái phanh đấy người ta nghiên cứu rồi.
Nó mang lại rất nhiều.
Các lợi ích về an toàn cho xe.
Nếu như mà thiện bỏ.
Loại bỏ cái đấy đi.
Thì nó sẽ rất là nguy hiểm.
Cái thứ hai nữa là.
Các cái thiết bị.
Hỗ trợ về an toàn khác.
Ví dụ như đai an toàn.
Nói về ô tô.
Chẳng hạn như cái túi khí.
Khi xảy ra tai nạn.
Các cái túi khí.
Nó cũng là một cái thiết bị.
Nói chung là bảo vệ cái thương.
Nặng cho thương tích nặng.
Cho cái người.
Ngồi trên xe khi vận hành.
Khi di chuyển.
Với cái vận tốc rất là cao.
Mà nó xảy ra tai nạn.
Mà không có túi khí.
Thì cực kỳ nguy hiểm.
Một điểm yếu nữa.
Của ô tô điện giá rẻ.
Là xe rất nhẹ.
Chỉ khoảng 120 kg.
Trong khi các dòng xe.
Thuộc phân cấp A.
Nặng lần lượt là 940 và.
151 kg. Thậm chí là một chiếc xe máy SH.
tính mạng từ một trăm ba mươi ba kg
Kg. Trọng lượng thấp như thế.
Nên kể cả chỉ được lưu thông.
Quanh quẩn trong đường làng.
Ngõ xóm hay nội khu.
Nơi nghỉ dưỡng.
Thì khi đi nhanh.
hoặc gặp thời tiết xấu.
Loại xe này cũng rất dễ.
Xảy ra tai nạn.
Bên cạnh đó.
Do hệ thống điện.
Không đảm bảo an toàn.
Xe dễ xảy ra các vấn đề.
Chạm chập cháy nổ.
Trong quá trình vận hành.
Chính vì thế.
Mặc dù có giá siêu rẻ.
Nhiều khách hàng chấp nhận được.
Nhất là với giới trẻ.
Điều kiện kinh tế chưa dư giả.
Nhưng ô tô điện mini Trung Quốc.
Không phải là sự lựa chọn.
Của người tiêu dùng.
Bản thân tôi cũng đã có sang Trung Quốc.
Và đã tận mắt chứng kiến.
Là nhìn thấy cái xe này.
Thì tôi bản thân tôi lên.
Nó rất là xinh.
Rất là đáng yêu.
Thế tuy nhiên thì.
Với tôi thì trong cái quan điểm của tôi.
Thì nếu mà để gọi là giao lưu thông.
Ở trên đường phố.
Thì có vẻ là không được an toàn.
Về cái giá.
Thì nó sẽ rất là phù hợp với.
Cái người có một cái kinh tế tài chính.
Không được cao lắm như tôi.
Nhưng mà nếu mà.
Xét về cái phần gọi là an toàn.
Thì tôi sẽ không lựa chọn để sử dụng.
Tại cái thời điểm này.
Đó là sự lựa chọn thông minh, bởi khi chất lượng.
bởi khi chất lượng
Thuật chưa được kiểm chứng.
Vì dòng xe này sẽ tiềm ẩn.
Những tai họa.
Mà không ai có thể lường trước được.
Còn với những người đã lỡ xuống tiền.
Xách chiếc bốn bánh này về.
Thì đành ngậm ngùi xếp xó.
Cất gọn trong nhà.
Không dám lưu hành.
Vì sợ bị xử phạt.
Theo cơ quan chức năng.
Hiện các loại xe điện giá rẻ của Trung Quốc.
Đều bị cấm lưu hành tại Việt Nam.
Việc mua bán sử dụng.
Những loại phương tiện này là vi phạm pháp luật.
Nếu bị phát hiện.
Người mua và người bán đều sẽ bị xử lý.
Ba loại ô tô điện.
Bốn chỗ khác phải được nhập khẩu.
Theo đúng quy chuẩn kỹ thuật, phải đăng kiểm.
Đăng ký, gắn biển số đầy đủ.
Mới được phép lưu hành.
Theo các nhà chuyên môn.
Sử dụng xe điện nói chung.
Và ô tô điện mini giá rẻ nói riêng.
Là xu hướng tất yếu và cần thiết.
Của cuộc sống.
Nhưng các ban ngành.
Quan cần quản lý chặt chẽ chất lượng.
Vòng đời tuổi thọ và khả năng.
Tái chế của pin. Nếu thả lỏng.
Sẽ rất nguy hại cho người sử dụng.
Và cả môi trường.
Bên cạnh đó, việc ô tô điện mini.
Trôi nổi của Trung Quốc xâm nhập trái phép.
Vào thị trường Việt Nam còn gây ảnh hưởng.
Đến doanh thu lợi nhuận của các doanh nghiệp.
Nội địa sản xuất chân chính cũng như.
Các hãng xe quốc tế đã được bảo hộ.
Tại nước ta.
Vậy cơ quan chức năng đã và đang.
Có những giải pháp cụ thể nào để?
Ngăn ngừa tình trạng công khai quảng cáo.
Mua bán ô tô điện mini trôi nổi của Trung Quốc.
Kính mời quý vị hãy cùng chúng tôi.
Tìm hiểu vấn đề.
Thưa quý vị, ngay khi xuất hiện.
Các tài khoản quảng cáo ô tô điện.
Giá rẻ của Trung Quốc trên mạng xã hội.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có.
Công điện gửi các bộ ngành chức năng.
Cảnh báo tình trạng nhập khẩu và.
Kinh doanh các loại xe gắn động cơ điện.
Không qua kiểm tra an toàn kỹ thuật và.
Bảo vệ môi trường. Khẳng định đây là.
Hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Tiềm ẩn những rủi ro khó lường.
Gây nguy hiểm cho người sử dụng phương tiện.
Và tham gia giao thông. Ủy ban cũng.
Đã đề nghị Bộ Công an chỉ đạo lực lượng.
Cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi sử dụng.
Các loại xe 3 đến 4 bánh.
Gắn động cơ điện, không lắp biển số.
Theo quy định hiện hành. Vậy các.
Mức xử phạt cụ thể là bao nhiêu?
Mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục Pháp luật.
Và chính sách.
Điều 53 Luật Giao thông Đường bộ.
Đã nêu rõ, xe cơ giới.
Phải đảm bảo các quy định về chất lượng.
An toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Phải đăng ký và gắn.
Biển số do cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền cấp. Còn điều

Mười năm, sửa đổi bổ sung năm.
2017 đã quy định.
Tổ đưa vào sử dụng.
Phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Xe máy chuyên dùng không bảo đảm an toàn.
Nếu gây tai nạn sẽ bị phạt tiền.
Cải tạo không giam giữ hoặc.
Tù giam, cao nhất lên đến 10 năm.
Người phạm tội còn có thể.
Bị cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề.
Hoặc làm công việc nhất định.
Một đến 5 năm.
Vâng thưa quý vị, xe cơ giới.
Trung Quốc nói chung và ô tô.
Của nước này nói riêng, tuy giá cả rẻ hơn.
Rất nhiều so với các hãng khác.
Thế nhưng chất lượng và đặc biệt là tính an toàn.
Của chúng luôn là vấn đề đáng nghi ngại.
Sau đây là hai trong số.
Nhiều vụ việc liên quan đến sự.
Thiếu an toàn khi sử dụng xe điện Trung Quốc.
Thời gian vừa qua.
Mới đây, tháng 4 năm 2000.
Một vụ tai nạn thương tâm đã xảy ra.
Khi chiếc ô tô điện Trung Quốc.
Đâm vào rào chắn và bốc cháy.
Ngay lập tức, người đi đường đã cố gắng.
Tìm cách đưa tài xế đang trong trạng thái bất tỉnh.
Ra khỏi xe. Nhưng vì tay nắm.
Bị vô hiệu hóa sau va chạm.
Nên họ không thể mở được cửa xe.
Cũng không kịp tìm dụng cụ phá cửa kính.
Do tình thế quá khẩn cấp.
Sự cố này đã khiến nạn nhân tử vong.
Ngay tại hiện trường.
Còn trước đó, một video đăng tải trên mạng.
Ghi lại hình ảnh chiếc ô tô điện Trung Quốc.
Đang sạc pin thì bất ngờ bốc khói.
Và phát nổ như bom.
Qua điều tra, lực lượng chức năng xác định.
Do nhiệt độ bên trong cục pin quá cao.
Nên đã gây ra sự cố đáng tiếc.
Thưa quý vị, chúng tôi xin được nhắc lại.
Là theo lãnh đạo cục.
Kiểm Việt Nam.
Thì những mẫu xe ô tô điện mini giá rẻ.
Của Trung Quốc đang bán trôi nổi trên thị trường.
Đều chưa được cấp giấy chứng nhận.
Chất lượng, an toàn kỹ thuật.
Và an toàn môi trường.
Nên sẽ không đủ các giấy tờ cần thiết.
Để đăng ký xe.
Đồng nghĩa xe sẽ không đủ điều kiện.
Để lưu hành trên đường.
Chính vì thế khách hàng nên cân nhắc kỹ.
Trước khi lên mạng đặt mua loại ô tô này.
Tránh tình trạng là có xe.
Mà chỉ để ngắm.
Chứ không thể sử dụng rộng rãi.
Mong rằng tới đây cơ quan chức năng.
Sẽ có các giải pháp chế tài quyết liệt.
Nhằm ngăn chặn tình trạng các cá nhân.
Tổ chức công khai quảng cáo.
Buôn bán ô tô điện mini trái phép.
Gây ảnh hưởng đến người tiêu dùng.
An toàn giao thông và môi trường.
Đến đây chúng tôi cũng xin được khép lại chương trình.
Alo 389 tuần này.